Tối ngày 4 tháng 3 theo giờ địa phương, tức tối cùng ngày theo giờ Hà Nội, tại thủ đô Dhaka, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới thăm, nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam, đại diện cộng đồng người Việt đang sinh sống, làm việc và học tập tại Bangladesh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang vui mừng khi thấy nhiều bà con và du học sinh Việt Nam dù ở Sadaka nhưng đã đến dự buổi gặp mặt.
Chủ tịch nước gửi tới cán bộ, nhân viên đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt tại Bangladesh lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và thành công nhân dịp đầu xuân Mậu Tuất 2000.
Trên đà phát triển của quan hệ hai nước hiện nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Đại sứ quán tiếp tục nêu cao tinh thần chủ động, tích cực, sáng tạo để đưa quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt với Bangladesh phát triển thực chất hơn nữa trong thời gian tới.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang căn dặn cộng đồng người Việt Nam.
Đang sinh sống, làm việc và học tập tại Bangladesh cần tiếp tục tăng cường đoàn kết, phấn đấu hết mình trong công tác và học tập, có nhiều hành động thiết thực hướng về quê hương đất nước, đóng góp tích cực cho nước sở tại và góp phần củng cố, thúc đẩy hơn nữa quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác tốt đẹp giữa Việt Nam và Bangladesh.
Cộng đồng người Việt tại Bangladesh hiện có khoảng 100 người, mặc dù có số lượng khá khiêm tốn, nhưng cộng đồng tại đây rất đoàn kết, luôn hướng về quê hương.
Và là cầu nối hữu nghị giữa hai nước Việt Nam Bangladesh.